Chúng ta sẵn sàng chào đón bà con, đồng bào về nước. Không gì hơn khi những lúc khó khăn, vòng tay của người Việt lại khiến cho những người con xa xứ cảm thấy được bảo vệ và chở che.
Bộ Tư lệnh Thủ đô cho biết đã chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất để đón 950 người từ vùng dịch trở về trong 14 ngày tại các địa điểm quân đội tại Sơn Tây và Xuân Mai.
Không có người biểu tình, cũng chẳng có máy kéo, chẳng có biểu ngữ nào ngăn những người Việt hồi hương về cội nguồn lúc khó khăn cả.
Trong khi đó, Bảo hiểm y tế cũng tuyên bố sẽ chi trả toàn bộ tiền điều trị cho các bệnh nhân nghi nhiễm virus nCoV. Không ai bị bỏ rơi trong cuộc chiến dịch bệnh corona cả.
Hàng ngày, hàng chục triệu thuê bao đều liên tục nhận được các tin nhắn của Bộ Y tế.
Khuyến cáo về việc phòng chống virus.
Virus.
Trang fanpage của chính phủ liên tục đăng tải các thông tin mới nhất về số lượng người bị nhiễm virus, cách phòng chống.
Việt Nam quyết thắng đại dịch là slogan khẳng định quyết tâm của chính phủ trong cuộc chiến cam go này.
Có thể nói, hình ảnh một hệ thống chính trị hành động kiên quyết, khẩn trương để bảo vệ cho lợi ích của người dân.
Làm cho chúng ta nhớ tới những gì xảy ra gần 10 năm về trước.
Khi chỉ trong thời gian ngắn.
Chúng ta tạo nên một cuộc di tản.
Lịch sử khỏi trung tâm của mùa xuân Ả Rập.
Trước sự ngỡ ngàng của thế giới.
Trong khi nhiều nước còn tranh luận về cách chữa trị cho bệnh nhân nhiễm virus corona.
Chúng ta đã chữa trị thành công cho 3 bệnh nhân.
Trong đó, một người có tiền sử bệnh ung thư.
Hình ảnh các bác sĩ Việt Nam chữa trị thành công bệnh nhân corona xuất hiện trên quảng trường New York.
Như một lời ngợi ca của thế giới với thành công của Việt Nam.
Cuộc chiến gian khổ đã và đang bắt đầu.
Nhưng không có người dân Việt Nam nào bị bỏ lại trong cuộc chiến này.